Ra đường trong thời gian thành phố thực hiện giãn cách xã hội là điều không ai mong muốn.
Và bản thân phải thường xuyên làm việc trong môi trường tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh thì lại càng không.
Thế nhưng đối với những người chiến sĩ công an nhân dân, đó là nhiệm vụ, là lời hứa vì bình yên cuộc sống của nhân dân.
Sự có mặt của những người chiến sĩ công an trên các mặt trận chống dịch lẫn đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đã và đang trở thành điểm tựa vững chắc của nhân dân và là cánh tay đắc lực hỗ trợ chính quyền vượt qua giai đoạn khó khăn này.
Đà Nẵng những ngày giãn cách xã hội, chỉ có vài trường hợp người dân ra đường sau giờ tan ca đêm.
Càng về khuya, đường xá càng vắng người qua lại. Đây cũng là thời điểm mà lực lượng công an tại các chốt căng mình, nâng cao tinh thần làm việc.
Bởi một phút lơ là, nhiều trường hợp sẽ có cơ hội né tránh, luồn lách, chống đối lại lực lượng chức năng để vượt chốt.
Đơn cử ba thanh niên này đã bị lực lượng làm nhiệm vụ ngăn chặn kịp thời khi có ý định rồ ga.
Né tránh chốt kiểm soát dịch.
Ngay sau đó, công an phường Hòa Hải đã lập biên bản và nhắc nhở, chấn chỉnh hành vi của các trường hợp nêu trên.
Cũng không ít các trường hợp luồn lách, tránh né và chống đối các lực lượng thực hiện nhiệm vụ.
Các trường hợp này thì tổ công tác cũng phải xử lý triệt để nhằm chốt chặn cũng như là đón lõng các trường hợp mà bỏ chạy hay như thế nào.
Để đảm bảo trong dịch tốt hơn.
Đà Nẵng có gần 400 chốt kiểm soát dịch bệnh theo tinh thần chỉ thị 05 của thành phố.
Hàng ngày, từ tờ mờ sáng đến đêm khuya, các cán bộ chiến sĩ vẫn kiên trì bám trụ, kiểm soát từng người phương tiện qua lại.
Qua các chốt cố định trên những cung đường từ hẻm Kiệt đến các tuyến trọng điểm, lực lượng 911, 8394 và đội phản ứng nhanh 113 chia thành nhiều tổ tuần tra lưu động.
Qua đó ngăn chặn các trường hợp.
Vi phạm phòng dịch, phát hiện xử lý các đối tượng mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy và nhiều loại tội phạm khác.
Qua thời gian triển khai lực lượng tuần tra kiểm soát vũ trang ban đêm giải quyết các vụ việc.
Lực lượng cảnh sát 113 đã giải tán hàng trăm cái lượt thanh thiếu niên mà tụ tập.
Cũng như là những người dân thường tập trung tại các địa điểm ở trên địa bàn thành phố để ngồi hóng mát.
Thì qua cái sự việc này thì cũng đã nhắc nhở những người dân.
Cũng như là xử lý các đối tượng vi phạm, từ đó là nâng cao cái ý thức chấp hành về cái quy định của pháp luật.
Cũng như là cái quy định về phòng chống dịch.
Sự có mặt của các chiến sĩ công an trên cả mặt trận chống dịch lẫn đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đã và đang trở thành chỗ dựa vững chắc cho người dân và là cánh tay đắc lực hỗ trợ chính quyền vượt qua khó khăn lúc này.
Những đêm tuần tra như vậy trong đội các tuyến đường thì đó cũng coi như là niềm vui, niềm hạnh phúc của các cán bộ chiến sĩ.
Vì mình thức để cho người dân được ở nhà ngủ ngon và mình căng mình ra để trên những phòng tuyến, trên chiến tuyến đầu để phòng chống dịch, góp phần để cho thành phố ổn định.
Mình đi làm về cũng rất là khuya, nhiều khi là đi đường là cũng đường vắng như thế này cũng sợ lắm, nhưng mà qua mấy cái chốt này có những cán bộ thì mình cũng yên tâm hơn thêm một phần nữa.
Đồng hồ đã điểm sang một ngày mới.
những chiến sĩ công an vẫn miệt mài trắng đen

Làm nhiệm vụ tại các cung đường.
Dịch bệnh sẽ còn kéo dài hơn, khó khăn chồng chất khó khăn.
Nhưng tinh thần, sự bền bỉ của người lính công an nhân dân sẽ dựng nên một thành trì chống dịch vững chắc.